Xin kính chào quý vị và các bạn.
Trước tiên chúng ta sẽ đến với tin bão khẩn cấp.
Cụ thể hồi 13 h ngày 19 tháng 10, vị trí tâm bão số 5 ở trên vùng biển phía đông của Vịnh Bắc Bộ.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Trong những giờ tới, bão sẽ di chuyển chậm theo hướng Bắc, sau chuyển hướng Tây Nam và suy yếu dần.
Do ảnh hưởng của bão, khu vực Vịnh Bắc Bộ bao gồm Cô Tô, Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Quay trở lại với thời tiết trên đất liền.
Hiện nay một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển dần xuống nước ta và sẽ kết hợp với hoàn lưu của cơn bão số 5.
Nên đêm nay và ngày mai khu vực Bắc Bộ sẽ có mưa rào và dông.
Riêng khu vực ven biển Đông Bắc và phía Nam Đồng Bằng có khả năng xảy ra mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to.
Trong mưa rông cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh.
Còn về nhiệt độ, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh nên tại đây nền nhiệt giảm nhẹ.
Giao động từ 20 đến 28 độ, riêng khu Tây Bắc có cao hơn đôi chút.
Đến với khu vực Trung Bộ, trong những ngày tới mưa dông vẫn tiếp tục xảy ra tại hầu khắp các khu vực.
Nhưng với cường độ và quy mô không lớn như những ngày trước đó.
Cụ thể, khu vực Bắc Trung Bộ do cũng chịu sự ảnh hưởng bởi khối khí lạnh và hoàn lưu cơn bão số 5.
Nên trong đêm nay và ngày mai phổ biến có mưa rào và rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Với nhiệt độ cao nhất phổ biến từ 27 đến 30 độ.
Các khu vực khác sẽ có mưa rào và dông rải rác với nhiệt độ cao nhất 28 đến 31 độ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, trong những ngày tới tiếp tục có mưa rào và dông vài nơi.
Chiều tối và tối có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ngày có nắng gián đoạn, nhiệt độ cao nhất sẽ phổ biến ở mức 27 đến 30 độ tại Tây Nguyên.
Và khoảng 30 ba mươi ba độ tại khu vực Nam Bộ.
Khu vực Hà Nội có mây, chiều tối và đêm có mưa rào và dông rải rác.
Ban ngày trời nắng, gió đông bắc cấp 2, cấp 3 với nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.